Tối qua 13 tháng 11 đã diễn ra lễ tôn vinh hợp tác xã, tổ hợp tác tiêu biểu và nông dân có sáng chế sáng kiến năm 2015.
Nhằm ghi nhận, biểu dương và tôn vinh các mô hình phát triển nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Có các sáng chế sáng kiến được áp dụng trong sản xuất.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Lễ tôn vinh hợp tác xã, tổ hợp tác tiêu biểu và nông dân có sáng chế, sáng kiến năm 2016.
Nhằm ghi nhận, biểu dương và tôn vinh các mô hình phát triển nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Có các sáng chế, sáng kiến được áp dụng trong sản xuất.
Dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
51 hợp tác xã, tổ hợp tác được tôn vinh là những nhân tố tiêu biểu.
Đại diện cho các mô hình, loại hình tổ chức, các ngành sản xuất, các vùng, miền.
Đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng các sở nông nghiệp phát triển nông thôn các tỉnh lựa chọn.
Cùng 17 nông dân có sáng chế, sáng kiến, cải tiến về công nghệ, kỹ thuật, máy móc, thiết bị, công cụ.
Đã được ứng dụng rộng rãi và sản xuất, bảo quản, chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Thuộc ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, mang lại hiệu quả cao hơn so với trước.
Đã vinh dự được tôn vinh tại buổi lễ.
Buổi lễ đã góp phần thúc đẩy quá trình thực hiện chủ trương tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Đề cao vị thế, vai trò của nông dân trong sản xuất, khích lệ, quảng bá, nhân rộng các mô hình tổ chức sản xuất mới.
Hiệu quả cao trong thời kỳ hội nhập quốc tế.